Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 8 tháng 12, tại sân bay Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Quốc phòng Phan Văn Giang.
Đã chủ trì khai mạc triển lãm Quốc phòng quốc tế Việt Nam năm 2022.
Dự khai mạc có lãnh đạo Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương địa phương.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía quốc tế có đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Chỉ huy quân đội các nước trong khu vực và thế giới.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Phạm Minh Chính chào mừng các đại biểu.
Từ 30 quốc gia đến tham dự triển lãm.
Thủ tướng đánh giá triển lãm quốc phòng quốc tế Việt Nam 2022 là cơ hội rất tốt.
Để các nhà hoạch định chính sách về quốc phòng, các doanh nghiệp công nghiệp quốc phòng an ninh.
Gặp gỡ, trao đổi, phát triển hợp tác, hướng tới một thế giới hòa bình, hợp tác và phát triển thịnh vượng.
Triển lãm Quốc phòng quốc tế Việt Nam 2022 diễn ra đến ngày mười tháng 12.
Thu hút hơn 170 đơn vị doanh nghiệp đến từ 30 quốc gia trên thế giới trong khu vực ASEAN.
châu Á, châu Âu, châu Mỹ tham gia trưng bày các phương tiện chiến đấu, giải pháp công nghệ.
Vũ khí, trang bị sử dụng cho lực lượng hải quân, lục quân, phòng không không quân.
Tác chiến không gian mạng và các trang thiết bị hậu cần kỹ thuật.
Tham dự triển lãm Quốc phòng quốc tế Việt Nam 2022, Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an.
Trưng bày giới thiệu 91 sản phẩm công nghiệp an ninh chuyên dụng và lưỡng dụng được sản xuất tại Việt Nam.
Do các doanh nghiệp trực thuộc của cục và doanh nghiệp liên kết là Công ty Cổ phần Đầu tư Quốc tế Thiên Việt.
Cùng các đơn vị thành viên nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, chế tạo và sản xuất thử nghiệm thành công.
Các sản phẩm tham gia triển lãm được chia làm 5 nhóm gồm công nghệ, phương tiện.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy, vật tư, công cụ hỗ trợ và thiết bị nghiệp vụ.
Ngoài ra, Cục Công nghiệp An ninh còn giới thiệu các sản phẩm an ninh lưỡng dụng không mang yếu tố bí mật.
Nghiệp vụ được sản xuất, chuyển giao công nghệ thành công như các sản phẩm xe ô tô chữa cháy, xe chữa cháy cỡ nhỏ.
Xe ô tô chở dây thép gai, xe cứu thương, xe tuần tra giao thông, các loại xe chở quân cho lực lượng vũ trang.
Xe tuần tra, tàu cứu hộ, chữa cháy, tàu tuần tra phù hợp với yêu cầu công tác, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.